Sáng 21 tháng 3, đồng chí Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Tổ trưởng tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã có buổi kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ.
Do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải.
Mở đầu buổi làm việc, ông Mai Tiến Dũng cho biết trong tổng số 610 nhiệm vụ được giao.
Đã hoàn thành 510 nhiệm vụ với 100 nhiệm vụ chưa hoàn thành.
Có 95 nhiệm vụ trong thời hạn, 5 nhiệm vụ quá hạn.
Trước khi tổ công tác xuống kiểm tra và làm việc với Bộ Giao thông Vận tải.
Thủ tướng Chính phủ truyền đạt 9 vấn đề cần lưu ý với Bộ Giao thông Vận tải.
Trong đó có vấn đề về tình hình tai nạn giao thông, xe dù bến cóc.
Về vấn đề nạo vét các luồng đường thủy nội địa đang là vấn đề gây bức xúc dư luận.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng nhấn mạnh khi cấp phép nạo vét lòng sông.
Các doanh nghiệp lợi dụng việc này để khai thác cát, khai thác nạo vét ngay sát bờ.
Làm sạt lở bờ sông, thay đổi dòng chảy.
Thậm chí vừa rồi có chuyện lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh còn bị đe dọa.
Gây mất ổn định an ninh trật tự và bức xúc ở địa phương.
Nó cho thấy việc khai thác cát trái phép đem lại lợi nhuận kinh khủng.
Lỗ hổng này nếu không quản lý tốt sẽ gây thất thu rất lớn cho nhà nước.